Nhiệm ký 2015-2020 đánh dấu một bước phát triển mới của Hà Nội.
Thủ đô nước ta đã trở thành một trong những địa phương có tốc độ tăng trưởng cao, phát triển năng động.
Diện mạo của thành phố không ngừng đổi mới theo hướng ngày càng sáng, xanh, sạch đẹp, văn minh, khang trang, hiện đại hơn, xứng đáng với vị thế đầu tàu của cả nước.
Đường có hoa, nhà có số, phố có tên.
Đây không phải là một con phố ở một quận nội thành của Hà Nội mà là đường làng, ngõ xóm ở thôn Tháp Thượng, xã Song Phượng, huyện Đan Phượng. Khi có chủ trương xây dựng nông thôn mới thì là nó thay đổi hẳn hẳn vì là cảnh quan môi trường, về sinh thái, về con người, đời sống vật chất tinh thần của bà con nói chung là đều được thay đổi tốt hơn. Người dân cảm nhận được và vẫn thường hay nói với nhau rằng quá trình người dân cũng như cấp ủy chính quyền và nhân dân Song Phượng.
Tại nhiều huyện của Hà Nội, phát triển sản xuất nông nghiệp cũng có nhiều đổi mới.
Người dân đã biết ứng dụng khoa học công nghệ vào sản xuất, đem lại năng suất và hiệu quả kinh tế cao.
Huyện rồi giúp đỡ cho chúng tôi vừa là về cái kinh tế này, vừa là về cái động lực, là vừa sổ sách các thứ làm để cho chúng tôi.
Thuê đất được thuận tiện.
Ban đầu thì đầu tư có 500 triệu thôi, hiện bây giờ tôi đầu tư đến hơn 6 tỷ rồi.
Thế mà hiện bây giờ là rau của tôi ra thị trường là vẫn cứ không đủ bán.
Trong nhiệm kỳ 2015-2020, trung bình mỗi năm thành phố Hà Nội đầu tư khoảng 12.000 tỷ đồng.
Cho chương trình xây dựng nông thôn mới.
Đến nay, thành phố đã có 10 huyện và 371 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Phong trào về xây dựng nông thôn mới từ các nguồn, từ vật chất rồi các cái tiêu chí.
Đồng bộ trong 19 tiêu chí thì trong nhiệm kỳ vừa qua thì bộ mặt nông thôn mới.
Và bộ mặt của nói chung là về các lĩnh vực của huyện đều có sự tăng trưởng.
5 năm qua, thành phố Hà Nội rất chú trọng phát triển đô thị theo hướng bền vững, đô thị thông minh.
Thành lập được 17 năm, Hoàng Mai hiện nay là một trong những quận có tốc độ phát triển nhanh.
Và đóng góp vào ngân sách Hà Nội lớn nhất.
Với tiềm năng của quận Hoàng Mai trong giai đoạn 2020.
Thì chúng tôi vẫn còn những quỹ đất để tiếp tục đầu tư.
Xây dựng các công trình chung cư, các công trình nhà ở cho người dân.
Cũng như các công trình hạ tầng xã hội, trường học, hoàn thiện cái hạ tầng kỹ thuật khung.
Nói chung của quận cũng như là phát triển kinh tế quận.
Nhiệm kỳ 2015-2020, Thành ủy Hà Nội đã triển khai kịp thời.
Hiệu quả 8 chương trình công tác lớn toàn khóa.
Bình quân tổng sản phẩm trên địa bàn giai đoạn 2016-2020 ước tăng 7,3.
Thu nhập bình quân đầu người ước đạt 5.420 usd.
Tổng vốn đầu tư phát triển.
Toàn xã hội ước đạt 1,74 triệu tỷ đồng.
Hà Nội hôm nay diện mạo đô thị khang trang, hiện đại, văn minh.
Với sự xuất hiện của những cây cầu, các tuyến cao tốc, đường vành đai.
Trục hướng tâm, khu đô thị mới. Và những thành tựu, những cái kết quả trong công tác lãnh đạo chỉ đạo của thành ủy và điều hành của chính quyền, cái đích cuối cùng đem lại.
Nhân dân thủ đô và cả nước đang đặt ra nhiều kỳ vọng.
Vào đại hội lần thứ 17 của Đảng bộ thành phố Hà Nội.
Khởi đầu một nhiệm kỳ quan trọng cho mục tiêu phát triển nhanh và bền vững thủ đô.
Theo hướng đô thị xanh, thành phố thông minh, hiện đại, có sức cạnh tranh cao trong nước và khu vực.